Tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ, do khối không khí lạnh đang có quá trình suy yếu chậm.
Trong ngày mai thì trời có nắng nhiều hơn, nhưng cần lưu ý là nền nhiệt trong đêm giao thừa thì vẫn khá là thấp.
Khi nền nhiệt chỉ giao động là từ 11 đến 23 độ.
Sang ngày mùng 1 Tết Nguyên đán Quý Mão, nền nhiệt tiếp tục tăng nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Thời tiết thuận lợi cho các hoạt động du xuân, chúc Tết của người dân.
Sau đó từ ngày mùng 2 Tết, khi mà khối không khí lạnh tăng cường.
Sẽ gây mưa nhỏ lất phất cùng nền nhiệt giảm nhẹ trở lại.
Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ, trong ngày 30 và ngày mùng 1 Tết.
Nền nhiệt cũng có xu hướng tăng dần và giao động trong khoảng là từ 11 đến 25 độ.
Riêng khu Tây Bắc mức nhiệt cao hơn đôi chút.
Và sau đó cũng từ ngày mùng 2 Tết thì khu vực sẽ có mưa nhỏ lất phất cùng nền nhiệt giảm nhẹ trở lại.
Tại miền Trung, các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Trong ngày 30 và ngày mùng 1 Tết.
Chỉ có mưa vài nơi, ngày có nắng, cùng nền nhiệt tăng dần trở lại.
giao động là từ 15 đến 25 độ, có nơi còn cao hơn.
Sau đó cũng do tác động của khối không khí lạnh dồn xuống.
Từ chiều tối ngày mùng 2 mưa sẽ tăng lên diện giải rác.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Phần nào ảnh hưởng đến hoạt động ngoài trời trong dịp Tết của người dân nơi đây.
Và trong ngày hôm nay ngày 29 Tết thì mưa rào nhẹ rải rác vẫn xảy ra.
Tại khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Sang đến ngày 30 và ngày mùng 1 Tết thì mưa sẽ có xu hướng.
Giảm dần, ngày có nắng, cùng nền nhiệt tăng nhẹ.
Lên ngưỡng là từ 20 đến 30 độ.
Sau đó từ ngày mùng 3 thì mưa rông tại đây cũng sẽ tăng lên.
Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh dồn xuống phía Bắc.
Tại vùng cao Tây Nguyên, thời tiết nhìn chung là tương đối ổn định.
Trong cả 3 ngày Tết khi mà mang đặc trưng của mùa khô phương Nam.
Phổ biến là ít mưa, ngày nắng, nhiệt độ trưa chiều là từ 27 đến 30 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới.
Tại đây cũng phổ biến là không mưa, ngày nắng.
Với mức nhiệt ngày đêm giao động là từ 22 đến 33 độ.
Riêng một số nơi thuộc miền Đông Nam Bộ, mức nhiệt có thể lên đến trên 34 độ.
Thời tiết nhìn chung là tương đối thuận lợi cho các hoạt động du lịch chơi xuân của người dân.